Tôi cho rằng thông điệp của Tổng thống Trump không phải là về sự đoàn kết. Đề xuất về nhập cư của Tổng thống sẽ chỉ khiến người Mỹ xa cách nhau hơn, chứ không đưa chúng ta xích lại gần nhau. Một vài thông điệp về thương mại dường như trái với thực tế. Nói về công bằng thương mại, chúng ta đang nỗ lực kiếm tìm những thỏa thuận thương mại tự do. Nếu không làm được và lại từ bỏ những thỏa thuận như NAFTA, chúng ta sẽ bị bỏ lại phía sau. Tương tự, báo chí cũng có những phản ứng trái chiều. Trong một phản ứng tích cực, tờ Wall Street Journal nhận định Tổng thống Trump đã thể hiện tinh thần lạc quan khi kêu gọi người dân Mỹ.
Dám mơ ước về mọi thứ và tin ở chính mình, đồng thời kêu gọi sự đoàn kết bằng cách nói về một gia đình Mỹ.
Ngược lại, tờ USA Today không đánh giá cao thông điệp liên bang vì ông Trump đã không nhắc đến những thách thức nghiêm trọng nhất.
Mà chỉ trích rằng phần lớn bài phát biểu dường như chỉ làm tăng thêm sự chia rẽ về văn hóa, chứ không phải là cầu nối.
Nhiều chuyên gia cho rằng dù đây là một thông điệp liên bang khá dài, song có nhiều vấn đề vẫn chưa được Tổng thống Trump đề cập.
Chẳng hạn như bạo lực súng đạn hay quan hệ với Nga và Trung Quốc.
Vấn đề bảo hộ thương mại đã trở thành chủ đề chính trong vòng đàm phán thứ hai về sửa đổi thỏa thuận thương mại tự do giữa Hàn Quốc và Mỹ.
Đang diễn ra tại thủ đô Seoul.
Những vấn đề thương mại gây căng thẳng giữa hai nước hiện nay liên quan đến việc Mỹ áp các mức thuế cao.
Đối với máy giặt và pin năng lượng mặt trời nhập khẩu, trong đó có.
Các biện pháp bảo vệ sản phẩm máy giặt và pin năng lượng mặt trời nội địa của Mỹ bắt đầu có hiệu lực từ ngày 7 tháng 2 tới.
Theo đó, trong năm đầu tiên, Mỹ sẽ đánh thuế 20% đối với 1,2 triệu máy giặt nhập khẩu đầu tiên.
Và sẽ tăng thuế lên tới 50% đối với số máy giặt ngoài con số trên.
Trong khi đó, pin mặt trời nhập khẩu sẽ bị áp thuế 30.
bộ thương mại công nghiệp và năng lượng ngoại truyền thông tin đã đánh thuế hai mươi đối với một hai triệu máy giặt nhập khẩu đầu tiên
Hàn Quốc cho biết nếu vấn đề này không được giải quyết thông qua các cuộc tham vấn song phương.
Hàn Quốc sẽ kiện lên Tổ chức Thương mại Thế giới và đòi đền bù thiệt hại cho các công ty Hàn Quốc.
FTA Hàn Quốc và Mỹ có hiệu lực từ năm 2012 và được coi là một biểu tượng làm sâu sắc hơn quan hệ kinh tế giữa hai nước.
Giới chức Hàn Quốc cho biết thỏa thuận này có lợi cho cả hai bên.
Mỹ thâm hụt về thương mại hàng hóa nhưng lại thặng dư về thương mại dịch vụ với Hàn Quốc tới 10 tỷ đô la.
Từ khi FTA có hiệu lực, đầu tư của Hàn Quốc và Mỹ tăng từ 2,2 tỷ đô la lên 5,8 tỷ đô la và tạo ra 45.000 việc làm.